phải được sửa đổi để cho đảm bảo cái tính khả thi
hiện nay thì những cái dự án treo như thế đã ảnh hưởng như thế nào đến sự thu hút đầu tư của tp hcm

bằng phương thức chỉ định nhà đầu tư hoặc là dự án treo
Chỉ định nhà đầu tư hoặc là chỉ định thầu.
Thì điều đó nó làm cho cái môi trường kinh doanh của chúng ta nó không được minh bạch.
Nó không bình đẳng và nó không công bằng.
Và điều đó nó làm cho cái chỉ số mà năng lực cạnh tranh của thành phố nó cũng bị sụt giảm.
Vậy thì để giải quyết được dự án treo như vậy thì Thành phố Hồ Chí Minh cũng như là các chủ đầu tư cần phải giải quyết được những vấn đề gì ạ?
Trước hết là thành phố phải điều chỉnh lại cái quy hoạch.
Bởi vì năm nay cũng là năm mà thành phố điều chỉnh.
Này quy hoạch chung xây dựng thành phố Hồ Chí Minh.
Rồi thành phố cũng đã điều chỉnh xóa bỏ một số quy hoạch treo.
Cũng như là điều chỉnh một số quy hoạch để cho đảm bảo tính khả thi.
Bên cạnh đó, đối với các dự án treo thì thành phố cũng đã quyết liệt rà soát lại.
Và thu hồi các cái dự án đó để chuẩn bị các cái tiêu chí để đưa ra đấu thầu.
Để đưa ra đấu giá để có thể lựa chọn được nhà đầu tư.
Mới đây thì trong hội nghị xúc tiến đầu tư tại thành phố Hồ Chí Minh.
Thì chúng tôi có thấy là trong số hơn 100 dự án thu hút đầu tư.
Thì lại hoàn toàn không có dự án Bình Quới Thanh Đa.
Vậy điều gì dẫn đến tình trạng như vậy ạ?
Có thể là một sự thiếu sót của cơ quan chuẩn bị hội nghị.
Cho nên chúng tôi khi đọc cái tài liệu chúng tôi thấy thiếu.
Cho nên ngay cái phát biểu của tôi tại hội nghị xúc tiến đầu tư vào thành phố Hồ Chí Minh.
Thì chúng tôi đã đề nghị thành phố là sớm bổ sung.
Tiêu chí của dự án Bình Quế Thanh Ra để mời gọi đầu tư.
Chúng tôi cũng đề nghị là mời gọi đầu tư các cái dự án chỉnh trang nhà trên và ven kênh rạch.
Chúng tôi cũng đề nghị là bổ sung các cái dự án về xây dựng lại chung cư cũ.
Trên địa bàn Thành phố Hồ Chí Minh vào danh mục mời gọi đầu tư của thành phố.
Xin cảm ơn ông.
Thưa quý vị và các bạn.
Dưới góc độ kinh tế.
Dự án treo, quy hoạch treo đã để lại nhiều sự lãng phí lớn.
Không những vậy.
Về mặt xã hội, còn gây ra tác động lớn hơn khi cuộc sống của người dân trong vùng dự án thực sự khốn khổ.
Quyền lợi của họ cũng bị treo theo dự án đăng đẳng hàng chục năm qua.
Những hình ảnh này nếu không được ghi chú.
Có lẽ không ai nghĩ rằng đây là khu vực thuộc một trong những quận trung tâm của thành phố Hồ Chí Minh.
Khung cảnh im liềm với những cánh đồng, ao đầm bỏ hoang.
Cây dại mọc tràn lan.
Hiện hữu nơi đây suốt 27 năm qua.
Thay cho nhịp sống náo nhiệt của đô thị lớn nhất nước.
Và trong những căn nhà này là những mảnh đời.
Những số phận bị treo hàng chục năm qua.
Theo siêu dự án mang tên Bình Quới, Thanh Đa, quận Bình Thạnh.
Mùa mưa thì đọng nước nhiều nơi.
Vừa chạy xe chở hàng thuê trở về.
Anh Nguyễn Văn Giàu.
Lại tranh thủ dựng cột, ốp tôn để hoàn thành căn phòng tạm.
Lấy chỗ che mưa che nắng cho gia đình 8 thành viên.
Công việc nhiều, một mình làm không xuể.
Nhưng phải tận lực khi thành phố Hồ Chí Minh đã bắt đầu vào mùa mưa.
Anh cho biết, đáng ra gia đình không lâm vào hoàn cảnh như vậy.
Cái tâm lý ở đây theo như anh nghĩ thì bây giờ chừng nào nhà nước á, lấy đất ra thì lấy quy hoạch thì làm.
Nhưng mà tạm thời cho người dân có cho ăn cho ở tạm thời.
Chứ em thấy giờ ở đây ta quá khổ, không tiền ở nhà thuê nhà mướn, quá khổ rồi.
Em thấy anh che tạm bợ gì thôi chứ anh đâu có làm lâu đài đâu.
Chừng nào nhà nước mà có yêu cầu thì lấy đất thì cứ lấy cái đền đất thôi.
Còn cái xác nhà thì khỏi đền cho người dân, cho người ta đỡ khổ chút xíu.
Thấy mấy cảnh này hoang tàn luôn, đâu có nhà nào cắt được đâu.
Chứ còn anh nghe nói cứ bỏ quy hoạch không mà cái nghe bỏ đâu.
Cách đó không xa, nhiều trường hợp tương tự cũng xảy ra.
Và không ít lần người dân chứng kiến cảnh cố dựng nhà rồi lại bị phá đi.
Cũng chỉ bởi quy hoạch treo.
Từ khi Bình Quới Thanh Đa được quy hoạch.
Người dân không được chuyển đất nông nghiệp thành đất ở, xây nhà mới.
Không được chuyển nhượng quyền sử dụng đất, không được cấp giấy chủ quyền.
Nhà cửa chưa ổn định, kéo theo công việc cũng bấp bênh.
Rất là khó khăn tại vì công ăn chuyện làm.
Bây giờ mình làm bên nghề xây dựng cũng làm không được.
Phải đi xa.
Này kia nọ chứ mới chăn nuôi bậy bạ thôi chứ cũng đâu có làm gì được cái gì.
Cứ treo hai mươi mấy năm rồi mà cứ nói quy hoạch.
Xong cái vài năm nó quy hoạch, cái vài năm sau nó quy hoạch nữa.
Không có làm được cái gì.
Hãy cất á, thì không nhà quy hoạch cất trái phép.
Bán được thì phải mua được thì phải cất được.
Chứ không phải bán mà không bán cái bán người mua là cái tới mà đập.
Tội nghiệp người dân nhiều lúc ta khổ lắm.
Chính quyền địa phương sở tại các cấp.
Từ trung ương tới thành phố.
Thì hỗ trợ cho người dân ở đây.
Nếu quy hoạch thì quy hoạch.
Còn không quy hoạch cho người ta cất nhà đi.
Tại vì tôi sống ba bốn thế hệ.
Mà trong một cái căn nhà khó sống lắm. Cái đó.
Thật sự nếu mà nhà nước thấu hiểu được.
Chính quyền địa phương thực tế sở tại với thành phố.
Nếu mà hiểu được cái người dân khó sống lắm.
Có tổng diện tích gần 427 hectare.
Gồm khu dân dụng.
Nhà ở cao tầng, biệt thự.
Tái định cư, công viên cây xanh, công trình công cộng.
Khu chức năng đặc thù, cây xanh sinh thái.
Trung tâm đô thị mới, vân vân.
Về quy hoạch giao thông kết nối.
Sẽ được xây dựng thêm 5 cây cầu kết nối trực tiếp.
Với quận Thủ Đức và quận 2.
Chính vì thời gian treo kỷ lục.
Nên mọi giao dịch mua bán nhà đất tại đây.
Đều trong tình trạng đứng im.
Đa số vẫn là diện tích đất nông nghiệp.
Nhiều thế hệ gia đình phải sống trong các căn nhà cấp 4.
Chật chội, thiếu thốn.
để cho người dân biết tôi quy hoạch

cho người ta sống thôi chứ không có gì nữa
Ai cũng muốn vậy thôi à.
Khổ cực quá rồi.
Bà con mình đây là rất là nhiều.
Người ta có đất, thậm chí người ta có đất nhà.
Mà ta muốn xây cất hay gì cũng khó khăn.
Điển hình như mẹ chị nè.
Xưa giờ cứ mong là được quy hoạch thì được có tiền.
Nhưng bà cũng đã mất 2 năm rồi.
Bà con nhân dân người ta cũng rất là bức xúc.
Đấy.
Rất là ngán ngại và lo lắng cái vấn đề này.
Thì cũng mong rằng là đối với chủ trương của nhà nước.
Thì là nếu như mà dự án mình nên có cái thực hiện tốt.
Để tạo cái điều kiện an sinh xã hội.
Cho cái đời sống của quần chúng nhân dân ở địa phương.
Cho nên là không thực hiện được những cái dự án đó.
Thì cứ để treo hoài thì cái đời sống của bà con rất là cơ cực.
Thì theo nguyện vọng của bà con nhân dân ở phường 28 nói chung.
Và ở cái khu phố này.
nó điều kiện rất là tốt
Người ta mong muốn làm sao là nhà nước sớm.
Thực hiện tốt cái dự án để nâng cao cái đời sống cho nhân dân.
Ngoài địa phận bán đảo Thanh Đa là một bộ mặt đô thị.
Với những nhà hàng, khu du lịch sinh thái sầm quất.
Và bên kia bán đảo là khu đô thị Thảo Điền.
Với những tòa cao ốc.
Trong diễn biến liên quan tới đây.
Lần đầu tiên chính quyền thành phố Hồ Chí Minh.
Quyết định tổ chức đấu thầu.
Chọn chủ đầu tư cho dự án.
Như vậy, bán đảo này lại quay về vạch xuất phát.
Trải dọc tuyến đường nhựa sạch đẹp Trần Văn Giàu.
Xã Lê Minh Xuân, huyện Bình Chánh.
Là dự án khu đô thị Xuyên Việt với quy mô 331 hectare.
Dự án được vẽ ra gồm khu liên hợp thể thao có sân gôn.
Trường đua ngựa, đua xe mô tô, khu du lịch thương mại.
Khách sạn, biệt thự, công viên giải trí.
Kỳ vọng sẽ tạo động lực phát triển địa phương.
Và đây là thực tế những gì đang diễn ra trong vùng dự án.
Nhà cửa lụp xụp siêu vẹo tồn tại hết năm này qua năm khác.
Cuộc sống sinh hoạt của người dân cũng tạm bợ qua ngày.
Khu đô thị Xuyên Việt được chính phủ chấp thuận địa điểm.
Từ năm 1997, nhưng đến 10 năm sau.
Quỹ ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh mới có quyết định thu hồi đất tổng thể.
Dự án khiến
Hộ dân bị ảnh hưởng di dời.
Hiện vẫn còn một số người dân có đất nông nghiệp.
Chưa chấp nhận đơn giá đền bù bởi quá thấp.
Trong quá trình triển khai dự án.
Ban bồi thường giải phóng mặt bằng huyện Bình Chánh.
Và chủ đầu tư đã ba lần thuê đơn vị tư vấn thẩm định giá.
Nhưng đều ở mức từ 150.000 đồng một mét vuông đất nông nghiệp.
Và cao nhất là 2,67 triệu đồng một mét vuông đất ở.
Trong khi đó, theo các công ty thẩm định giá.
Do người dân thuê thì giá đất nông nghiệp ở mức cao hơn nhiều.
Đền bù theo giá hồi đó mà tới bây giờ đền thì giá cũng không làm gì được.
Đền cái thổ cư này giá chưa mua được 5 mét đất.
Hiện tại tuyến đường này nè, tuyến đường này, mặt tiền đường này nè.
Thì ngoài kia nó 1 tỷ 1 mét ngang, dạy hết thổ cư.
Thì là 2 mét ngang của người ta là nó mắc hơn cái thổ cư ở đây.
Giải phóng xong.
Gia đình tôi là cũng như là người dân là theo chủ trương là giãn dân.
Gia đình thì cũng là cũng có công.
Đi theo cái chủ trương của nhà nước là giãn dân là kinh tế, nó thực tế.
Lên đây thì sau khi vừa giải phóng xong là lên ở trên này đến bây giờ là đền.
Cái giá đền mà để mà đi theo như có trăm mấy, 200 ngàn mét vuông thì thấy là nó mất quyền lợi của dân.
Cho đến nay, 2/3 số hộ vẫn chưa đồng ý với mức đền bù đất của dự án Xuyên Việt.
Dự án đã triển khai hơn 20 năm nhưng vẫn chưa thành hình và người dân thì vẫn mỏi mòn chờ đợi.
Nông dân thì chỉ có đất để sản xuất thôi, mà bây giờ đất thì bỏ hoang.
Người dân chỉ đi lao động không có tay nghề, đi lao động phổ thông đi để kiếm sống hàng ngày thôi.
Chứ người dân nghèo nàn dốt nát, người dân dốt, người dân nông dân thì đâu có cái trình độ mà đi làm xí nghiệp.
Lớp già rồi lớp trẻ em không có trình độ.
Thì bây giờ coi như là từ cái chỗ là đói nghèo thất học, đâu có tiền mà để nuôi con ăn học.
Mà không có nguồn vốn để sản xuất, mà sản xuất gì bây giờ nông dân chỉ sản xuất có đất thôi.
Thì bây giờ coi như là chỉ chờ nhà nước.
Bây giờ có kế hoạch giải quyết cho người dân làm như thế nào giải quyết dứt điểm.
Chứ bây giờ để kéo dài hoặc là xóa dự án, trả đất cho người dân sản xuất để tạo cuộc sống.
Chứ bây giờ kéo dài 22 năm thì người dân quá khốn khổ.
Một điều thật sự xót xa khi được biết, cũng vì gia cảnh khó khăn, đất đai có nhưng không cầm cố, thế chấp để có tiền chạy chữa.
Nên người cha của ông Huỳnh Văn Tiền khi lâm bệnh đã qua đời.
Để lại nỗi day dứt trong tâm trí của ông và gia đình.
Thống kê cho thấy thành phố Hồ Chí Minh hiện có hơn 100 dự án quy hoạch treo như vậy.
Và thậm chí nhiều hơn thế nữa.
Nhưng con số đó thật sự không quá quan trọng khi trong từng dự án treo còn những phận đời, những nghịch cảnh thật sự xót xa.
Những người dân đã bị treo quyền lợi hàng chục năm nay.
Chỉ mong những người có chức trách hãy một lần đứng vào vị trí của họ để cảm nhận những thống khổ.
Chỉ khi đó những dự án treo mới hy vọng có lối thoát.
Và quan trọng hơn, để những lời hứa hẹn của cấp có thẩm quyền không sớm tan biến như bọt nước.
Tôi chỉ yêu cầu là nhà nước mình phải làm sao cho nhanh.
Cho gọn như thế nào, cho hợp lòng dân như thế nào.
Để cho là cái lời nói của nhà nước là nó cấp chính quyền.
Nó có một cái lời là thực tế chứ không có hứa hẹn.
Thưa quý vị, đến đây chúng tôi xin khép lại chương trình Thành phố Hồ Chí Minh hôm nay tuần này.
Một lần nữa, xin cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn.
Mọi thư từ liên lạc.
Xin quý vị và các bạn liên lạc qua hộp thư tbhcmhomnay.tv@gmail.com.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị trong lần phát sóng tiếp theo.